Hiện nay, dịch cúm gia cầm đang bùng phát tại Trung Quốc và xuất hiện tại một số tỉnh thành trong cả nước.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, dù chưa phát hiện ổ dịch cúm gia cầm, nhưng địa phương và các hộ chăn nuôi đang đẩy mạnh các biện pháp để phòng chống, ngăn chặn dịch bệnh tái sinh, lây lan trên đàn vật nuôi.
Để chủ động phòng chống dịch cúm gia cầm, các trạm thú y đã chỉ đạo cán bộ thú y các xã, thị trấn thường xuyên giám sát, nắm tình hình ở các trang trại để kịp thời phát hiện các dấu hiệu bất thường.
Đồng thời phối hợp với các địa phương tuyên truyền nâng cao ý thức của các hộ chăn nuôi về công tác phòng dịch, mức độ nguy hiểm khi dịch bệnh bùng phát, chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị, vật tư, sẵn sàng ứng phó khi có dịch xảy ra.